Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu các sở ban ngành và 24 quận huyện phối hợp với lực lượng công an thành phố thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ tuyệt đối an toàn cho người dân trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Thành phố yêu cầu nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước trên các lĩnh vực dễ phát sinh tội phạm và vi phạm pháp luật, đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến rộng rãi đến cán bộ công chức, viên chức và nhân dân về đợt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt trong dịp cuối năm, Tết đến, thành phố vận động người dân nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa, tích cực tham gia tố giác tội phạm tại gia đình và cộng đồng dân cư.